Vâng, tình trạng cá độ bóng đá đang có nhiều diễn biến phức tạp, đặc biệt là trong đây giai đoạn mùa Euro và các giải đấu bóng đá lớn cấp châu lục.
Và tại Hải Dương, qua công tác phòng ngừa đấu tranh, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng tham gia vào các đường dây cá độ bóng đá.
Số tiền giao dịch lên đến hàng chục tỷ đồng. Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Ngày 24 tháng 6, Công an huyện Bình Giang triệt phá một đường dây cá độ bóng đá với sự tham gia của 7 đối tượng.
Trong đó Nguyễn Văn Chức trú tại thành phố Hải Dương và đối tượng Phạm Ngọc Tú trú tại huyện Bình Giang là hai đối tượng cầm đầu.
Đầu tháng 6 năm 2021, trước thời điểm diễn ra giải đấu Euro, Chức và Tú đã thống nhất cùng nhau tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá thông qua mạng Internet để kiếm lời.
Tú đã đưa cho Chức một tài khoản cá độ bóng đá để Chức quản lý điều hành.
Còn Tú có nhiệm vụ tìm khách.
Tính đến thời điểm đường dây cá độ này bị triệt phá, tổng số tiền tham gia đánh bạc đã lên đến 20 tỷ đồng. Thông tin khách hàng là Tú gửi cho em số điện thoại và em thông qua ứng dụng.
trong khi đó vào ngày mười chín tháng sáu
Khi đó vào ngày 19 tháng 6, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cũng đã phối hợp với Công an phường Chí Minh, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Cũng đã triệt phá đường dây cá độ bóng đá gồm 5 đối tượng đều ở thành phố Chí Linh tham gia, trong đó Nguyễn Trọng Bình trú tại phường Văn Đức cầm đầu.
Từ ngày 11 tháng 6 cho đến ngày 19 tháng 6, các đối tượng trong đường dây đã tham gia cá cược tại các trận bóng đang diễn ra trong mùa giải với số tiền hơn 500 triệu đồng.
Hàng tuần đầu tuần em cộng tính trên từng khách.
Em chốt với cả giá tiền thanh toán.
Người thấp nhất thì thua triệu 7, triệu 8.
Người thua 10 triệu, người được mười mấy triệu.
Trừ người được người thua đi, được tầm 10-20 triệu anh. Đội tuyển Bồ.
Hiện đang trong mùa Euro và một số giải đấu bóng đá lớn đang diễn ra trên thế giới.
Sự kiện này được nhiều người hâm mộ bóng đá theo dõi.
Tuy nhiên, trong giai đoạn này cũng có nhiều đối tượng do hám lời nên đã sử dụng các tài khoản trên các trang mạng internet.
Hướng dẫn anh em thì nó nằm ở bên khung phía tay phải, kèo toàn trận nằm ở cái Rồi tôi nói lại, nếu Để môi giới tổ chức cho các đối tượng tham gia cá cược, làm ảnh hưởng bất lợi đến tài chính của các cá nhân, gia đình và tập thể.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Khuyến cáo đối với người dân thì chúng tôi trước tiên là người dân cần nhận thức là tất cả các hành vi cá độ bóng đá bằng ăn thua bằng tiền đều đang bị pháp luật nghiêm cấm.
Thì người dân cần nhận thức.
Là đây hành vi mình không được phép thực hiện.
Và cái tác hại của hành vi cá độ bóng đá đối với an ninh trật tự nói chung, đối với nền kinh tế gia đình, đối với hạnh phúc gia đình.
Và những cái vấn đề liên quan khác kéo theo là vô cùng nghiêm trọng.
Cái này đề nghị người dân là trong quá trình, trong cuộc sống mà phát hiện những cái dấu hiệu, những đối tượng có cái biểu hiện về cá độ bóng đá.
Thì nhanh chóng thông báo cho cơ quan chức năng phối hợp nhanh chóng cung cấp tài liệu để phục vụ cho chúng tôi.
Trong công tác thu thập tài liệu để phòng ngừa, đấu tranh và xử lý kịp thời, hiệu quả.
Trong giai đoạn này, công an tỉnh đã và đang tập trung lực lượng, phương tiện, phối hợp với các cục nghiệp vụ, công an các đơn vị.
Để phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn, đồng thời xử lý nghiêm các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến cá độ đánh bạc trên không gian mạng nhằm tránh sự thất thu về tài chính, duy trì sự ổn định.